Đăng tải thông tin sai sự thật về thuốc chữa trị COVID-19 trên mạng xã hội.
Một trường hợp trú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị xử phạt hành chính.
Vào ngày 8 tháng 9, người này đăng tải thông tin trên Facebook và Zalo.
Với nội dung về xuyên tâm liên, bài thuốc quý trong điều trị COVID-19.
Làm việc với lực lượng chức năng, cá nhân này đã thừa nhận hành vi đăng tải thông tin trên là sai sự thật.
Và bị xử phạt hành chính số tiền là 7 triệu 500 nghìn đồng.